Vâng ạ, đó là không khí Giáng sinh tại thành phố Hà Nội.
Thế còn tại thành phố Đà Nẵng, năm nay thì người dân tại đây đón Giáng sinh trong thời tiết khá đẹp với nhiệt độ khoảng 19 độ C.
Tuy không rộn ràng náo nhiệt như những năm trước, thế nhưng không khí trong đêm Giáng sinh vẫn ấm áp và vui tươi.
Nhà nhà người người cùng nhau đã chụp ảnh lưu niệm bên ông già Noel, cùng cầu nguyện những điều tốt đẹp và kỳ vọng về một năm mới an lành.
Cây thông Noel khổng lồ, một địa điểm lý tưởng luôn thu hút các bạn trẻ đến check-in, chụp ảnh lưu niệm và tận hưởng không khí trong đêm Giáng sinh.
Và một điều đặc biệt, đa phần người dân, du khách và các bạn trẻ đều đeo khẩu trang trong quá trình chụp hình để đảm bảo an toàn trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Cây thông ở đây là đẹp nhất ở Đà Nẵng nên là đây là một nơi lý tưởng để cho giới trẻ và những mọi người gia đình tới đây để vui chơi, chụp ảnh.
Cây thông Noel thì cùng với không khí mùa dịch thì mọi người đều đeo khẩu trang để phòng dịch chống dịch tốt nhất.
Tuy là mình thì không theo đạo Thiên Chúa nhưng mà mình cũng có một cái tinh thần nó phấn khởi khi đến ngày Noel này.
Hiện nay, số ca mắc Covid-19 trong cộng đồng tại Đà Nẵng tiếp tục được ghi nhận, nên mọi hoạt động tập trung đông người đều hạn chế.
Mỗi giáo họ hoặc gia đình giáo dân sẽ cử đại diện tham dự chương trình thánh lễ.
Tại các nhà thờ để đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Hiện tại thì tôi đang có mặt tại nhà thờ Chánh Tòa, nhà thờ cổ và lớn nhất tại thành phố Đà Nẵng.
Trong tối nay, tại đây chỉ tiếp nhận tối đa số lượng 250 người để tránh tập trung đông người cùng một thời điểm.
Người dân đến tham gia thánh lễ phải thực hiện các nguyên tắc 5K và thực hiện khai báo y tế.
Khi đi vào hai cổng thì có.
Có quét Covid và diệt khuẩn nữa, có sát khuẩn để hai đầu cổng sát khuẩn.
Và tuân theo mọi cái, tuân theo mọi cái của nhà nước.
Để đảm bảo an toàn cho người dân vui đêm Giáng sinh, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cũng được bố trí.
Tại các địa điểm tập trung đông người trên đường Trần Phú, vòng xuyến Ngô Quyền, cầu sông Hàn.
Để hướng dẫn điều tiết phương tiện, tránh ủn tắc giao thông.
Ngoài ra, Công an thành phố Đà Nẵng còn duy trì các tổ tuần tra lưu động.
Bảo tình hình an ninh trật tự.
Chúng tôi cũng đã phân công lực lượng làm nhiệm vụ tại cổng trước và cổng sau nhà thờ.
Để mà đảm bảo tình hình trật tự và cùng đồng thời là điều tiết giao thông.
Để mà tránh tình trạng là ùn tắc giao thông và xảy ra các vụ việc tai nạn giao thông mà không đáng có.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi cũng đã phân công lực lượng phòng chống tội phạm.
Tổ chức mật phục để mà phòng chống, ngăn chặn các đối tượng lợi dụng.
Để mà trộm.
chúng tôi cũng đã phân công lực lượng phòng chống ngăn chặn các đối tượng lợi dụng
Hy vọng về một năm mới may mắn, hạnh phúc và bình an.